Thất điện năng ở đây rất cao. Năm 2017, tỷ lệ tổn thất điện năng ở xã là 15,9%, gấp gần 3 lần so với tỷ lệ trung bình của toàn đơn vị điện lực miền Bắc.
Năm 2018, thực hiện chủ trương của ngành, Điện lực Yên Sơn đã đầu tư một trạm biến áp 100 kVA cung cấp điện để san tải cho khu vực.
Tuy nhiên, việc sửa chữa này mới chỉ được một phần so với hiện trạng cũng như nhu cầu thực tế.
Trong năm 2018 này thì cũng được sự quan tâm của Tổng ty Điện lực miền Bắc.
Như là công ty điện lực Tuyên Quang đã đầu tư không một trạm biến áp 100 kVA cung cấp điện cho khoảng hơn 60 hộ dân ở trạm Khăm Kheo.
Và làm xây dựng mới 3 km đường dây hạ áp. Ý nghĩa là san tải cho trạm biến áp Công Đa để đảm bảo tổn thất hơn.
Và cũng là trong năm 2018, đầu 2019, đơn vị đã và đang thực hiện là công trình chống quá tải trạm Ea Công Đa, xã Công Đa.
Xin đề nghị cấp thêm 3 trạm biến áp mới tại khu vực này.
Để giảm cái tổn thất điện năng mà cung cấp điện bà con nhân dân được thuận lợi, an toàn, đảm bảo liên tục.
Hiện nay, bình quân bán kính cấp điện đối với lưới điện trung áp 35 kV ở Tuyên Quang là trên 35 km.
Bán kính cấp điện lưới hạ thế 3,53 km trên một trạm biến áp phân phối.
Chưa kể số lượng trạm biến áp ở cấp điện áp 110 kV là 5 trạm, quá thấp so với diện tích của tỉnh.
Lưới điện hạ áp sau tiếp nhận tại địa phương có chất lượng rất thấp.
Đã khiến tỷ lệ tổn thất điện năng tăng lên.
Nhằm giảm tổn thất điện năng, công ty đã tập trung nguồn vốn đầu tư xây dựng cơ bản, sửa chữa lớn để chống quá tải.
Đến nay sau khi tiếp nhận, cải tạo hệ thống điện đã đưa tỷ lệ tổn thất xuống dưới 10%.
Về quản lý kỹ thuật, thứ nhất là chống quá tải cho lưới điện.
Chống quá tải cho các trạm biến áp, san tải rồi là thay thế các cái trạm biến áp non tải, quá tải.
Tính toán phương thức cấp điện hợp lý để tỷ lệ tổn thất thấp nhất.
Điều chỉnh điện áp các nước máy biến áp 110, các cái trạm biến áp phân phối, xử lý tiếp xúc trên đường dây.
Công tơ và các thiết bị trong công tơ thì nhằm mục đích.
Thứ nhất là giảm tổn thất điện năng trong kinh doanh mua bán điện.
Thứ hai là đảm bảo việc an toàn cho người và thiết bị.
Trong quá trình vận hành lưới điện. Tuy nhiên, để lưới điện hạ áp nông thôn bảo đảm các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Cũng như cấy thêm trạm biến áp phân phối nhằm giảm bán kính cấp điện.
Vẫn đòi hỏi nguồn vốn đầu tư rất lớn và trong thời gian dài.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc là tỉnh công nghiệp với tốc độ tăng trưởng phụ tải cao.
Trong khi nguồn vốn đầu tư xây dựng, sửa chữa lớn của điện lực còn hạn chế.
Nên lưới điện tại nhiều khu vực phải vận hành trong tình trạng đầy tải, quá tải cục bộ.
Tổn thất điện năng tại tỉnh vẫn tồn tại.
Đồng thời, lưới điện trên địa bàn tỉnh vẫn còn cấp điện áp 10 kV.
Bán kính cấp điện dài cũng làm gia tăng tổn thất điện năng.
Vì vậy, ứng dụng khoa học công nghệ chính là một trong những giải pháp đơn vị đã lựa chọn.
Để giảm tổn thất điện năng tại đơn vị.
Vai trò công nghệ nó là một cái giải pháp tối ưu cho việc thực hiện.
Về đảm bảo chất lượng phục vụ điện cho khách hàng.
Cũng nhằm nâng cao hiệu suất, năng suất lao động trong quản lý vận hành.
Từ các cái thiết bị, các nút được kiểm soát online tức thời.
Qua đó thì công ty nhận diện được và có những cái giải pháp cụ thể.
Xử lý các tồn tại và thực hiện thao tác ngay tại trung tâm.
Nâng cao chất lượng điện, nâng cao năng suất lao động, nâng cao thu nhập cho cán bộ nhân viên.
Đến nay, trung tâm điều khiển xa của công ty đang điều khiển 4 trên 7 trạm biến áp 110.
Không người trực.
Vào cuối năm nay, công ty sẽ hoàn thành điều khiển xa đối với ba trạm còn lại.
Bên cạnh đó là hệ thống mini SCADA điều khiển từ xa 86 trên 86 nút trên lưới điện trung áp.
Các thông số lưới điện sẽ được tự động truyền về trung tâm điều khiển xa.
Phục vụ chỉ huy vận hành lưới điện theo thời gian thực.
Khi sự cố lưới điện xảy ra, người vận hành sẽ nắm bắt được thông tin ngay.
Khoanh vùng sự cố bằng phần mềm thông minh và thực hiện thao tác đóng.
Cắt thiết bị từ xa.
Trong mọi thời điểm. Việc tự động hóa lưới điện cũng cho phép người vận hành nắm bắt.
Nhận diện, phán đoán các sự cố trên lưới, từ đó có giải pháp xử lý kịp thời.
Góp phần giảm thời gian mất điện của khách hàng, giảm được chi phí sản xuất.
Nâng cao năng suất lao động, đồng thời góp phần giảm tổn thất điện năng.
Bên cạnh đó, công ty điện lực Vĩnh Phúc cũng đã áp dụng hệ thống phần mềm tính toán tổn thất.
Trên lưới điện trung thế, hạ thế làm cơ sở để so sánh và nhận dạng tổn thất điện năng.
Tổn thất thương mại hay tổn thất kỹ thuật ở từng khu vực để từ đó đưa ra những giải pháp phù hợp.
Triển khai lắp đặt hệ thống công tơ điện tử, xây dựng hệ thống thu thập dữ liệu từ xa tự động.
Khai thác hiệu quả hệ thống đo xa tại các điểm đo đếm ranh giới, các trạm biến áp chuyên dùng của khách hàng.
Đối với công tác giảm tổn thất điện năng của công ty.
Ngoài những giải pháp về công tác kinh doanh, công tác kỹ thuật.
Thì công tác đầu tư là một cái giải pháp mà được công ty Điện lực Vĩnh Phúc rất là quan tâm.
Chúng tôi thường xuyên phải thực hiện cái công tác kiểm tra định kỳ đường dây và trạm biến áp.
Để kịp thời phát hiện ra những cái khiếm khuyết, những cái tồn tại trên lưới điện để có những cái xử lý kịp thời.
Để góp phần đảm bảo cho cái lưới điện vận hành an toàn, ổn định liên tục.
Cái thứ hai là đối với những cái trạm biến áp phân phối.
Thì chúng tôi thường xuyên thực hiện cái công tác là luân chuyển, hoán chuyển máy biến áp.
Để đảm bảo cho máy biến áp vận hành kinh tế.
Tức là gì? Tức là đối với những cái máy non tải và đối với máy quá tải.
Chúng tôi có cái hoán chuyển cho nhau để đảm bảo cho cái máy biến áp vận hành với cái mức tải kinh tế.
Tính đến tháng 7 năm 2018, PC Vĩnh Phúc đã lắp đặt 100% công tơ điện tử đo xa ba pha.
Giá tại các điểm đo đếm ranh giới, trạm biến áp chuyên dùng.
Qua đó phát hiện kịp thời các sự cố liên quan đến hệ thống đo đếm.
Kiểm soát tình trạng mang tải, vận hành lệch pha tại các trạm biến áp.
Để có sự điều chỉnh kịp thời nhằm giúp lưới điện vận hành kinh tế, giảm tổn thất điện năng. Tổn thất điện năng ở lưới điện Việt Nam đó còn tương đối cao, nhưng mà những cái năm vừa

Tạo tiền đề cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Với địa hình đa dạng, khối lượng quản lý lớn, những địa điểm còn lại phần lớn là những điểm khó khăn nhất.
Nên thách thức lớn nhất có lẽ vẫn là vấn đề nguồn vốn để đầu tư, cải tạo, nâng cấp lưới điện.
Vì vậy, giải pháp trước mắt để có thể giảm tổn thất điện năng, bảo đảm lưới điện vận hành ổn định hiện nay.
Chính là tận dụng tối đa nhân lực tại chỗ thông qua sàng lọc, kiểm tra, lựa chọn đối với các cán bộ nhân viên của địa phương.
Tiêu chuẩn để tham gia hệ thống dịch vụ bán lẻ điện năng, đồng thời đẩy mạnh ứng dụng khoa học để đáp ứng yêu cầu quản lý vận hành và bán điện.
Ngoài ra, tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời các tồn tại, bố trí lực lượng ứng trực, vật tư dự phòng.
Để giải quyết nhanh sự cố, bảo đảm vận hành an toàn.